Ngày 7 tháng 7, Hội đồng Nhân dân tỉnh Đắk Lắk khóa 9 nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp thứ 10 để xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng, tạo cơ sở pháp lý cho Ủy ban Nhân dân tỉnh quản lý, điều hành, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của tỉnh trong thời gian tới.